Mấy ngày nay Hà Nội nắng nóng đỉnh điểm, nhiều nơi đã vượt ngưỡng 40 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì đây là đợt nắng nóng gay gắt nhất trong năm nay.
Dưới thời tiết khắc nghiệt như vậy, các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn luôn có mặt tại các điểm chốt.
Các nút giao thông, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an toàn cho người tham gia giao thông.
Do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh COVID-19, một lượng lớn sinh viên hiện vẫn chưa quay trở lại thủ đô.
Người dân cũng hạn chế ra đường để thực hiện phòng chống dịch.
Tuy nhiên, mật độ lưu lượng người, phương tiện tại điểm nút giao thông ngã bảy Ô Chợ Dừa vẫn rất đông.
Thời tiết nắng nóng gai gắt, tâm lý của không ít người dân muốn đi nhanh dẫn tới việc phóng nhanh, vượt ẩu.
Tai nạn giao thông cũng rất dễ xảy ra.
Vì thế lực lượng cảnh sát giao thông phải làm việc liên tục ngoài trời, đảm bảo giao thông thông suốt và an toàn.
Này thì cảm thấy thì rất là nắng nóng và nhưng mà vẫn phải đảm bảo vị trí công tác để xử lý các tình huống cần thiết.
Khi cần phải có lực lượng cảnh sát giao thông giống như các vụ việc tai nạn giao thông.
Dẫn đến những thương tích để làm sao cho những người tham gia giao thông an toàn.
Sức nóng từ ánh nắng mặt trời cùng với hơi nóng từ mặt đường hắt lên khiến nhiệt độ ngoài trời luôn vượt ngưỡng 40 độ C.
Nhiều điểm chốt của cảnh sát giao thông không hề có bóng cây, nhà cửa để tránh nắng.
Những giọt mồ hôi trên khuôn mặt đã sạn đi vì nắng gió và ướt đẫm lưng áo của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh sắc phục màu vàng vẫn căng mình bám trụ trên những tuyến đường, phân luồng, điều tiết giao thông. Rất là xúc động về cái.

Chí vẫn lăn xả vào lo hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình, giữ gìn cái trật tự an toàn giao thông được tốt, thông suốt. Chú cảnh sát giao thông.
hình ảnh sắc phụ màu vàng vẫn càng mình bám chủ trên những tuyến đường phân luồng điều tiết giao thông
Phải có ý thức hơn cho cái việc tham gia giao thông. Để đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ ngoài trời.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã bố trí sắp xếp làm việc.
Chia ca trong ngày, duy trì nghiêm công tác trực, ứng trực tại các điểm nút giao thông 24 trên 24 giờ.
Ban chỉ huy đội thường xuyên quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo thời gian công tác, duy trì thời gian công tác tại các nút giao thông trọng điểm.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng, song lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô luôn xác định.
Đây là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục, rất mong người tham gia giao thông chấp hành luật giao thông đường bộ.
Để làm sao là đảm bảo an toàn giao thông ở mức độ cao nhất.
Và đây cũng là góp phần tạo điều kiện cho lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
đối mặt với cảnh sát giao thông
Với sự hà khắc nắng nóng của thời tiết để làm việc.
Công việc của mỗi người chiến sĩ cảnh sát giao thông lại thêm phần khó khăn vất vả.
Và đây là cách mà các anh giảm đi cái nóng như đổ lửa ngoài trời.
Những nỗ lực cố gắng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tất cả vì sự an toàn giao thông.
Trên mỗi cung đường và sự bình yên cho nhân dân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì cũng có rất nhiều các người dân.
Người ta cũng thấy sự vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã có tặng nước và khăn lạnh.
Để cho cán bộ chiến sĩ có thể giải khát và lau mồ hôi.
Những cái điều đó tuy là nhỏ nhưng mà đã ủng hộ tinh thần.
Để lực lượng cảnh sát giao thông có thể nâng cao trách nhiệm của mình hơn.
Trong những ngày nắng nóng này thì.
Tôi điều tiết giao thông thì có nhiều người dân đi qua.
Có một số trường hợp cũng xuống động viên anh em vài chai nước.
Qua đó tôi cảm thấy rất phấn khởi, làm sao cho hoàn thành nhiệm vụ.
Nắng dù mưa, dù đường dài nắng lửa.
Một lòng ta trung kiên, người chiến sĩ công an nhân dân.